Thưa quý vị, văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã đưa ra phương hướng.
Cần phải nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Củng cố và không ngừng nâng cao niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Cụ thể hóa nhiệm vụ này, một giải pháp quan trọng mà nhiều địa phương triển khai.
Đó là tập trung khắc phục hạn chế của những tổ chức đảng còn yếu kém.
Củng cố lại bộ máy lãnh đạo cũng như năng lực triển khai các nhiệm vụ được giao.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đảng bộ xã Tri Phương từng có thời điểm nhiều năm liền thiếu sự đoàn kết trong nội bộ.
Không có được sự thống nhất mỗi khi lấy ý kiến về công tác cán bộ.
Nhận thấy hạn chế đó, Ban Thường vụ Huyện ủy Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đã điều động đồng chí Nguyễn Thế Lân, Phó trưởng Ban Tổ chức huyện ủy.
Người có nhiều kinh nghiệm trong công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Về giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy, cùng Đảng bộ xã Tri Phương sửa chữa những khuyết điểm còn mắc phải.
Khi mà sắp xếp công tác cán bộ.
Là phải công tâm khách quan và mình phải có cái sự nhìn nhận về năng lực.
Chứ mình không thể đánh giá là vì tình cảm hay là vì áp lực của người này người nọ.
Mà mình có cái sắp xếp công tác cán bộ nó không đúng với lại năng lực vị trí của công tác cán bộ.
Có được người đứng đầu công tâm, khách quan trong điều hành, lãnh đạo, bố trí, lựa chọn nhân sự.
Mọi vướng mắc trước đây trong nội bộ xã Tri Phương.
Đã được giải quyết, tạo được sự quy tụ của cán bộ, đảng viên để thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Kiện toàn 5 vị trí và 5 vị trí này là được sự đồng ý và được sự thống nhất và sự nhất trí rất cao.
Từ Đảng bộ, nhân dân và trong các đồng chí cán bộ đảng viên, sự chuyển biến rất lớn.
Và tinh thần từ đó là tạo sự cái niềm tin cho các đồng chí cán bộ đảng viên cũng như quần chúng nhân dân trong toàn xã.
Đầu nhiệm kỳ 2020-2025, huyện Tiên Du có 5 tổ chức đảng được đánh giá là còn yếu kém do còn sai phạm.
Nội bộ thiếu sự liên kết. Ban Thường vụ huyện ủy đã phân tích chỗ còn yếu của từng tổ chức Đảng.
Để có biện pháp khắc phục, giải quyết triệt để nguồn gốc tạo nên yếu kém, đặc biệt là củng cố lại bộ máy lãnh đạo.
Đến nay thì những cái khuyết điểm của cán bộ, đảng viên và tổ chức Đảng.
Ở xã thì cơ bản được khắc phục, tình hình an ninh chính trị dần đi vào ổn định. Năm.
2023 thì 5 trên 5 tổ chức cơ sở Đảng yếu kém trước đây đều được Ban Thường vụ Huyện ủy xếp loại là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chúng tôi thực hiện cái việc mà rà soát đối với những cái đơn vị địa phương ở đó các cái tổ chức đảng.
Có cái dấu hiệu ví dụ như thiếu đoàn kết hoặc là cái năng lực lãnh đạo chỉ đạo.
Điều hành còn là chưa đạt yêu cầu thì có thể là có các cái biện pháp tăng cường cán bộ.
Hoặc là thay thế những cán bộ đảm bảo năng lực yêu cầu hơn.
Sự vững mạnh của các tổ chức cơ sở Đảng là điều kiện đảm bảo cho sự vững mạnh của toàn hệ thống chính trị.
Do đó, củng cố năng lực cho các tổ chức đảng còn yếu là việc làm cần thiết để có những hạt nhân chính trị đủ sức đảm đương những nhiệm vụ được giao.